Tại kỳ họp thứ 11 mới đây, Hội đồng Nhân dân thành phố Hải Phòng đã thông qua nghị quyết về chính sách hỗ trợ 100% học phí cho học sinh từ bậc học mầm non đến trung học phổ thông.
Theo đó, học sinh từ bậc mầm non đến trung học cơ sở sẽ được miễn học phí từ năm học 2020-2021, bậc học trung học phổ thông sẽ bắt đầu từ năm học 2021.
Trong các nghị quyết được thông qua, nổi bật có nghị quyết về chính sách hỗ trợ học phí cho học sinh từ bậc mầm non đến trung học phổ thông trên địa bàn thành phố Hải Phòng.
Thời điểm thực hiện hỗ trợ đối với học sinh mầm non và trung học cơ sở bắt đầu từ năm học 2020-2021. Đối với học sinh trung học phổ thông bắt đầu từ năm học 2021.
Bên cạnh đó, trong giai đoạn 2020 đến 2025, thành phố Hải Phòng sẽ hỗ trợ 100% lãi suất tín dụng trong thời hạn 15 năm cho các hộ nghèo xây mới, sửa chữa nhà ở.
Với mức vay đối với xây mới là 35 triệu đồng và sửa chữa nhà ở là 20 triệu đồng, hỗ trợ gạch và xi măng cho các hộ nghèo xây, sửa nhà.